Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ rơi máy bay trực thăng Bell 505 tại vùng biển Quảng Ninh, Hải Phòng.
Cho đến thời điểm này thì 4 trên 5 thi thể nạn nhân đã được tìm thấy cùng nhiều mảnh vỡ và hộp đen của máy bay trực thăng du lịch VN 8650.
Các lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm kiếm thi thể nạn nhân còn lại và điều tra về nguyên nhân của vụ tai nạn.
Vào lúc 16 h 45 phút ngày 5 tháng 4, máy bay Bell 505 số hiệu VN8650 của công ty trực thăng miền Bắc thuộc Tổng công ty trực thăng Việt Nam, binh đoàn 18.
Do đại tá Chu Quang Minh điều khiển chở bốn khách du lịch người Đà Nẵng đi ngắm cảnh Vịnh Hạ Long.
Đến 17 h 15 phút thì mất liên lạc và rơi xuống vùng biển thuộc khu vực biển giáp danh xã Gia Luận, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, các lực lượng chức năng đã và tìm kiếm cứu hộ.
Cứu nạn đã tổ chức tìm kiếm xuyên đêm để tìm kiếm các nạn nhân xấu số gần khu vực máy bay gặp nạn.
Hơn 600 người gồm lực lượng quân đội, công an, ngư dân và các lực lượng địa phương cùng nhiều phương tiện thiết bị chuyên dụng đã được huy động để tìm kiếm.
Thợ lặn cũng đã nỗ lực xuyên đêm để tìm kiếm. Hệ thống camera trên không và các vùng núi cũng đã được sử dụng để tìm kiếm từ trên cao.
Ngay trong đêm qua thì hai thi thể nạn nhân đó là khách du lịch đã được phát hiện gần khu vực máy bay rơi.
Tiếp đó vào rạng sáng ngày hôm nay, thi thể phi công Chu Quang Minh đã được tìm thấy.
Đến khoảng 9 giờ sáng nay mùng 6 tháng 4 đã phát hiện thi thể nạn nhân thứ tư trong vụ việc.
Phần hộp đen lưu trữ lịch sử hệ thống của máy bay này cũng đã được tìm thấy ngay trong chiều nay.
Các lực lượng chức năng đã tiếp tục mở rộng bán kính tìm kiếm lên hơn 1 km và phát hiện nhiều mảnh vụn của xác máy bay.
Hiện xác máy bay đã được đưa về khu vực đảo Tuần Châu.
Công tác tìm kiếm cứu nạn nạn nhân cuối cùng của vụ việc vẫn đang được tích cực triển khai.
Liên quan tới vụ việc này, Thủ tướng Chính phủ cũng đã ra công điện chỉ đạo khẩn trương tìm kiếm cứu nạn nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Yêu cầu Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai tìm kiếm cứu nạn và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố Hải Phòng, Quảng Ninh.
Khẩn trương triển khai hiệu quả công tác tìm kiếm cứu nạn và khắc phục hậu quả của vụ tai nạn.
Kịp thời thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình những người bị nạn, thông báo cho tàu thuyền và ngư dân đang đánh bắt hải sản ở khu vực máy bay bị nạn.
Tăng cường quan sát, phối hợp tìm kiếm cứu nạn, rà soát kiểm tra toàn bộ các quy trình trong công tác chỉ huy, điều hành bay, đảm bảo kỹ thuật hàng không.
Tổ chức rút kinh nghiệm, khắc phục ngay các hạn chế, đảm bảo tuyệt đối an toàn đối với các chuyến bay.
Theo đó, tất cả các chuyến bay du lịch bằng trực thăng đã được yêu cầu tạm dừng trên cả nước cho đến khi có thông báo mới.